Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, trên địa bàn thành phố vừa ghi nhận một ca mắc bệnh sởi.
Đây là ca mắc bệnh sởi đầu tiên trong năm 2024, trong khi cùng kỳ năm 2023 không ghi nhận ca bệnh nào.
Theo đó, trường hợp này là một bé gái 10 tuổi ở xã Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, đã được tiêm 3 mũi vaccine phòng sởi.
Bệnh nhân khởi phát bệnh vào ngày 27 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4, xét nghiệm sởi và rubella cho kết quả dương tính.
Các chuyên gia cảnh báo, năm 2024, dịch sởi có nguy cơ bùng phát theo chu kỳ 4 đến 5 năm một lần.
Hai chu kỳ gần nhất là năm 2019 và năm 2014, cả nước đều ghi nhận số ca mắc sởi tăng cao.
Chỉ tính riêng năm 2014, có hơn 110 trẻ tử vong do bệnh sởi.
Để đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh, giảm thiểu nguy cơ bùng phát dịch sởi trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh sởi tại cộng đồng và cơ sở khám chữa bệnh.
Triển khai các biện pháp xử lý kịp thời các ổ dịch ngay khi phát hiện trường hợp mắc bệnh.
Đồng thời tiếp tục triển khai công tác tiêm chủng thường xuyên hàng tháng cho các đối tượng.
Thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng, trong đó có tiêm vaccine sởi cho trẻ 9 tháng tuổi.
Và vaccine sởi rubella cho trẻ 18 tháng tuổi, giả soát các tổ chức tiêm bù, tiêm vét.
Cho những đối tượng thuộc chương trình tiêm chủng mở rộng chưa tiêm phòng vaccine phòng sởi.
Đặc biệt, chú ý đến vùng lõm tiêm chủng.
Cùng đó, Bộ Y tế cũng đề nghị các tỉnh, thành phố đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Về nguy cơ mắc bệnh sởi và các biện pháp phòng chống, vận động người dân đưa con em đi tiêm chủng đầy đủ.
Đúng lịch các vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng để chủ động phòng chống các bệnh truyền nhiễm có vaccine phòng bệnh.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, bệnh sởi là bệnh truyền nhiễm gây dịch, lây qua đường hô hấp do virus sởi gây ra.
Để chủ động phòng bệnh sởi, Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân chủ động đưa con em từ 9 tháng tuổi.
Chưa tiêm vaccine sởi hoặc từ 18 tháng tuổi chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phòng sởi đến trạm y tế xã phường để tiêm vaccine phòng sởi.
Ngay khi phát hiện các dấu hiệu sốt, ho, chảy nước mũi, phát ban, cần sớm đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất.
Để kịp thời khám điều trị, phòng các biến chứng diễn biến nặng của bệnh sởi.
Hạn chế đưa trẻ từ các bệnh viện lớn nhằm tránh tình trạng lây nhiễm sởi từ bệnh viện.
Bệnh sởi rất dễ lây lan, không cho trẻ đến gần tiếp xúc với trẻ nghi mắc bệnh sởi.
Thường xuyên rửa tay bằng sập phòng khi chăm sóc trẻ và đảm bảo các biện pháp về tăng cường dinh dưỡng cho trẻ.
Chia sẻ về dấu hiệu và triệu chứng của bệnh sởi, tiến sĩ bác sĩ Đặng Thị Thúy, khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết. Sởi là một bệnh truyền nhiễm lây qua đường hô hấp do virus sởi gây ra, biểu hiện là trẻ sốt, viêm long đường.